Chiều ngày 16 tháng 12 tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã chủ trì cuộc họp Ban chỉ đạo xây dựng đề án.
Thực hiện mô hình tự quản để góp ý vào việc xây dựng đề án mô hình tự quản.
Ở cộng đồng dân cư, tổ dân phố. Dự kiến đề án này sẽ được trình Ban Bí thư vào quý 1 năm 2020.
Theo ý kiến của các bộ ngành, phải thay đổi tư duy về tổ chức đối với các mô hình hoạt động tự quản.
Theo tinh thần tự nguyện, tự chủ, tự chịu trách nhiệm, bảo đảm đặt dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Quản lý của nhà nước, đặc biệt là vai trò chủ trì giám sát của Mặt trận Tổ quốc các cấp.
Đối với các mô hình tự quản, bên cạnh đó người tham gia mô hình tự quản ở thôn, tổ dân phố.
Phải là những người có tâm huyết, trách nhiệm. Đồng chí Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh.
Mô hình tự quản phải thực sự đáp ứng được mục tiêu các văn bản của Đảng, Nhà nước đã đề ra.
Trên cơ sở tinh gọn bộ máy, giảm gánh nặng về chi ngân sách nhà nước, phát huy vai trò chủ thể của.
Người dân, mô hình tự quản cũng nên hướng tới giúp người dân cùng nhau phát triển kinh tế.
Bảo vệ môi trường, bảo đảm an ninh trật tự. Khi đề án đi vào thực tế thì sẽ thực sự phát huy.
Được sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.